Tiếp theo chương trình như thường lệ sẽ là tiểu mục Chuyện xa xứ với câu chuyện của một người con đang sinh sống và làm việc ở xa Tổ quốc. The Far From Home section will continue the show with the
Vietnamese citizen who is living and working abroad. Và cuối cùng, tiểu mục nhắn gửi quê nhà với lời nhắn của những người con ở xa Tổ quốc gửi tới người thân và gia đình sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
tiếp theo chương trình như thường lệ sẽ là tiểu mục nhắn người quê nhà với lời nhắn của những người con ở xa tổ quốc gửi tới người thân và gia đình sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Đại sứ Cộng hòa Uganda, Đại sứ Nepal, Đại sứ Jamaica, Đại sứ Guatemala, Đại sứ Botswana.
Nhiệt liệt chào mừng các đại sứ nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định, Nhà nước Việt Nam mong muốn tăng cường và hợp tác phát triển hơn nữa quan hệ hữu nghị hợp tác với các nước trên tất cả các lĩnh vực.
Các cơ quan chức năng của Việt Nam sẽ phối hợp chặt chẽ, tạo thuận lợi cho các đại sứ hoàn thành tốt nhiệm vụ, góp phần mở rộng hơn nữa quan hệ tốt đẹp giữa Việt Nam với các nước.
Cũng tại Phủ Chủ tịch, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dự và trao quyết định bổ nhiệm 16 đại sứ được chỉ định tại 16 địa bàn thường trú và 29 địa bàn kiêm nhiệm, nhiệm kỳ.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang chúc mừng các đại sứ, trưởng cơ quan đại diện được Đảng, Nhà nước tin tưởng giao trọng trách, đồng thời nhấn mạnh đây là vinh dự to lớn và cũng là trách nhiệm vẻ vang mà Đảng,
Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó cho các đại sứ, trưởng cơ quan đại diện.
Chủ tịch nước cũng yêu cầu các đại sứ được chỉ định chú trọng nâng cao chất lượng ngoại giao kinh tế, khai thác có hiệu quả các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới, quan tâm nhu cầu của các nước nhằm đa dạng hóa, mở rộng thị trường xuất khẩu cho hàng hóa Việt Nam.
Bên cạnh đó, mỗi cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài phải là chỗ dựa tin cậy cho kiều bào, công dân Việt Nam và của mọi người con Việt Nam ở xa Tổ quốc. Sáng ngày 8 tháng 8 tại nhà Quốc hội, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch.
Của nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Hàn Quốc tham gia vào đoàn công tác trong chuyến thăm nhằm đẩy mạnh hợp tác giữa hai bên, đóng góp vào việc nâng quan hệ giữa hai quốc hội lên tầm cao hơn nữa.
Việt Nam và WEF sẽ phối hợp tổ chức hội nghị WEF ASEAN tại Hà Nội từ ngày 11 tới ngày 13 tháng 9.
Đó là những thông tin đã được đưa ra tại cuộc họp lần thứ tư Ban tổ chức Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN năm 2018, gọi tắt là WEF ASEAN 2018 diễn ra vừa qua.
Hội nghị WEF ASEAN là một trong những hội nghị lớn và quan trọng nhất của Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN trong khu vực, dự kiến thu hút sự tham dự của lãnh đạo các nước ASEAN và khu vực, các tổ chức quốc tế, chuyên gia, học giả và đông đảo lãnh đạo các tập đoàn hàng đầu thế giới và khu vực, đồng thời là diễn đàn để các nhà lãnh đạo chính phủ và các doanh nghiệp lớn của các nước ASEAN và trong khu vực thảo luận, chia sẻ tầm nhìn, ý tưởng và định hướng chính sách cho những vấn đề quan trọng của khu vực.
Tại Hà Nội, lễ tiếp nhận hiện vật do Đại sứ quán Việt Nam tại Cộng hòa Liên bang Đức bàn giao cho Bảo tàng Lịch sử Quốc gia đã được tổ chức.
Tám hiện vật được bàn giao bao gồm.
Năm hiện vật văn hóa Đồng Nai.
Năm hiện vật hậu kỳ đá mới.
Sơ kỳ kim khí Tây Nguyên.
Cách ngày nay khoảng 3.500 năm.
Hiện vật văn hóa Đông Sơn.
Cách ngày nay khoảng 2.000 năm.
Đã được Đại sứ quán Việt Nam tại Cộng hòa Liên bang Đức phối hợp với Bộ Ngoại giao Đức và các cơ quan liên quan tiến hành xác minh nguồn gốc các hiện vật và hoàn thiện các thủ tục để trả về Việt Nam.
Sau khi tiếp nhận hiện vật, Bảo tàng Lịch sử sẽ hoàn thiện hồ sơ khoa học, lưu giữ và có kế hoạch trưng bày để giới thiệu tới công chúng trong và ngoài nước.
đây là hành động thể hiện trách nhiệm cao của cộng hòa liên bang đức trong việc thực hiện công ước của cộng hòa liên bang đức trong việc thực hiện công ước của unesco về các biện pháp phòng ngừa ngăn chặn việc xuất nhập cảnh và buôn bán trái phép các tài sản văn hóa
đây là hành động thể hiện trách nhiệm cao của cộng hòa liên bang đức trong việc thực hiện công ước của cộng hòa liên bang đức trong việc thực hiện công ước của unesco về các biện pháp phòng ngừa ngăn chặn việc xuất nhập cảnh và buôn bán trái phép các tài sản văn hóa
đây là hành động thể hiện trách nhiệm cao của cộng hòa liên bang đức trong việc thực hiện công ước của cộng hòa liên bang đức trong việc thực hiện công ước của unesco về các biện pháp phòng ngừa ngăn chặn việc xuất nhập cảnh và buôn bán trái phép các tài sản văn hóa
đây là hành động thể hiện trách nhiệm cao của cộng hòa liên bang đức trong việc thực hiện công ước của cộng hòa liên bang đức trong việc thực hiện công ước của unesco về các biện pháp phòng ngừa ngăn chặn việc xuất nhập cảnh và buôn bán trái phép các tài sản văn hóa
đây là hành động thể hiện trách nhiệm cao của cộng hòa liên bang đức trong việc thực hiện công ước của unesco về các biện pháp phòng ngừa ngăn chặn việc xuất nhập cảnh và buôn bán trái phép các tài sản văn hóa
đây là hành động thể hiện trách nhiệm cao của cộng hòa liên bang đức trong việc thực hiện công ước của cộng hòa liên bang đức trong việc thực hiện công ước của unesco về các biện pháp phòng ngừa ngăn chặn việc xuất nhập cảnh và buôn bán trái phép các tài sản văn hóa
đây là hành động thể hiện trách nhiệm cao của cộng hòa liên bang đức trong việc thực hiện công ước của unesco về các biện pháp phòng ngừa ngăn chặn việc xuất nhập cảnh và buôn bán trái phép các tài sản văn hóa
đây là hành động thể hiện trách nhiệm cao của cộng hòa liên bang đức trong việc thực hiện công ước của cộng hòa liên bang đức trong việc thực hiện công ước của unesco về các biện pháp phòng ngừa ngăn chặn việc xuất nhập cảnh và buôn bán trái phép các tài sản văn hóa

đây là hành động thể hiện trách nhiệm cao của cộng hòa liên bang đức trong việc thực hiện công ước của unesco về các biện pháp phòng ngừa ngăn chặn việc xuất nhập cảnh và buôn bán trái phép các tài sản văn hóa
đây là hành động thể hiện trách nhiệm cao của cộng hòa liên bang đức trong việc thực hiện công ước của unesco về các biện pháp phòng ngừa ngăn chặn việc xuất nhập cảnh và buôn bán trái phép các tài sản văn hóa